Ngay sau khi được Duma Quốc gia Hạ viện Nga thông qua, chiều ngày 16 tháng 1, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh bổ nhiệm người đứng đầu cơ quan thuế Liên bang Nga Mikhail Mishustin làm thủ tướng mới.
Việc bổ nhiệm ông Mikhail Mishustin làm người đứng đầu chính phủ Nga được coi là một phần trong kế hoạch cải tổ hệ thống chính trị được Tổng thống Putin thông báo trong diễn văn thông điệp liên bang ngày 15 tháng 1.
Trước đó cùng ngày, với 383 trên 424 phiếu ủng hộ, Duma Quốc gia Nga đã thông qua đề xuất của Đảng cầm quyền nước Nga thống nhất bổ nhiệm ông Mikhail Mishustin làm thủ tướng mới của Nga.
Ông Mishustin cam kết sẽ tập trung vào các vấn đề xã hội và cải thiện điều kiện sống của người dân.